Ngày 22 tháng 6, Công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã triệt phá thành công đường dây tội phạm.
Để lừa đảo mua bán người từ địa bàn huyện Mộc Châu sang Trung Quốc.
Giải cứu thành công chị Lường Thị Duyên, sinh năm 1992, trú tại xã Đông Sang, huyện Mộc Châu.
Và bắt giữ đối tượng Hoàng Thị Mai Hương, sinh năm 1984, trú quán tại bản Bến Trai, xã Quý Hướng, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Năm 2017, đối tượng Hoàng Thị Mai Hương sang thành phố Nam Ninh, Trung Quốc làm thuê cho người nhà.
Sau khi trở về Việt Nam, năm 2018, Hương gặp chị Lường Thị Duyên.
Tháng 10 năm 2018, Hương đón xe khách và đưa Duyên từ Mộc Châu sang Trung Quốc và bán với số tiền là 4 triệu 500 nghìn đồng.
Để phòng ngừa trường hợp Duyên có thể trốn về Việt Nam và tố cáo với cơ quan chức năng.
Hương đã lừa gạt để Duyên viết một tờ giấy xác nhận.
Với nội dung việc đi sang Trung Quốc.
Tìm việc làm là Duyên hoàn toàn tự nguyện.
Đến tháng 6 năm 2019, các lực lượng chức năng phối hợp với gia đình đã giải cứu và đưa Duyên trở về Việt Nam thành công.
Hiện lực lượng chức năng công an huyện Mộc Châu đang hoàn chỉnh hồ sơ, xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.